Trong 3 ngày tổ chức kỳ thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, lực lượng cảnh sát giao thông Công an thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt triển khai lực lượng hỗ trợ điều tiết, ổn định trật tự tại toàn bộ các điểm thi, bảo đảm thuận tiện cho người thân đưa đón thí sinh đến trường.
Tại 111 điểm tổ chức kỳ thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia năm nay, nhờ sự có mặt điều tiết, sắp xếp của lực lượng cảnh sát giao thông nên không còn hình ảnh lộn xộn như thường thấy.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông phối hợp với lực lượng tình nguyện viên tiếp sức cho thí sinh qua những việc làm thiết thực.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh còn chủ động các phương án tạo điều kiện hoặc huy động phương tiện đưa thí sinh đến địa điểm thi đúng giờ khi có sự cố xảy ra.
Tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát xung quanh các khu vực hội đồng thi.
Bảo đảm tình hình giao thông tại các khu vực.
các khu vực này được thông suốt

cảnh sát giao thông tp hcm còn chủ động các phương án tạo điều kiện hoặc huy động phương tiện đưa thí sinh đến địa điểm thi